Ngày 23 tháng 6 vừa qua, giáo sư Phan Huy Lê, vị giáo sư tài năng và đức độ có tầm ảnh hưởng sâu rộng trong ngành sử học Việt Nam, đã ra đi ở tuổi 84.
Đây là mất mát vô cùng to lớn với nền khoa học xã hội nhân văn nước nhà.
Trong cả cuộc đời của mình, giáo sư Phan Huy Lê đã dành trọn vẹn cho sự học, cho nghiên cứu khoa học và đào tạo.
Được giáo sư Phan Huy Lê trực tiếp hướng dẫn, dìu dắt nửa thế kỷ từ khi còn là sinh viên đến khi là đồng nghiệp, đồng hành trong từng công trình nghiên cứu khoa học.
Giáo sư Nguyễn Quang Ngọc luôn cho rằng đó chính là may mắn nhất cuộc đời của mình.
Từ người thầy của mình, giáo sư Ngọc đã được lan tỏa tình yêu sử học, học hỏi được phương pháp luận, quan điểm lịch sử như tôn trọng sự thật, khách quan, lịch sử toàn diện, khai thác triệt để các nguồn sử liệu.

Giáo sư Phan Đình Lê là tổng kết lịch sử trên cơ sở những các cái tư liệu lịch sử hết sức cụ thể và chính xác.
Có thể nói là giáo sư Phan Đình Lê bao giờ cũng dạy chúng tôi đấy là phải đi đến cái ngọn nguồn của các cái tư liệu lịch sử, các cái sự kiện lịch sử, các cái vấn đề lịch sử.
Nhưng mà trên cái cơ sở đó lại phải nhìn nhận nó trong một cái mối liên quan tổng thể.
Nhắc đến nền sử học Việt Nam hiện đại, người ta thường nhắc tới bốn đại thụ là Lâm, Lê, Tấn, Vượng.
Cuốn Lịch sử và Văn hóa Việt Nam tiếp cận bộ phận của giáo sư Phan Huy Lê đã đoạt giải thưởng Hồ Chí Minh danh giá.
Ngoài ra còn hàng trăm công trình khoa học đồ sộ của vị giáo sư uyên bác đã giải quyết nhiều vấn đề khác nhau về khoa học lịch sử và truyền thống dân tộc.
Ông đã trở thành niềm kiêu hãnh của học trò và đồng nghiệp trong nước.
Đồng thời có nhiều đóng góp nổi bật cho sự nghiệp khoa học giáo dục, kiến tạo nhịp cầu giao lưu học thuật, văn hóa giữa các dân tộc, có tầm ảnh hưởng quốc tế rộng lớn.
Phan Huy Lê đấy thì là một nhà khoa học không bao giờ dừng lại ở bất cứ một cái thành tựu nào.
Cho nên là đến cái tuổi 84 mà vẫn làm việc, có khi còn sức lực bỏ ra, cái hiệu suất công việc còn hơn cả những nhà khoa học còn đã ít tuổi cả.
Vì vậy cho nên là tới 500-600 công trình mà bây giờ không thống kê hết được của thầy đã đang ở trong và ngoài nước.
Rồi các cái giải thưởng khoa học lớn như giải thưởng Hồ Chí Minh, giải thưởng nhà nước.
Thì cũng chỉ phản ánh một phần nào đó cái đóng góp của giáo sư.
Giáo sư Phan Huy Lê từng tâm sự, tôi vẫn sẽ nghiên cứu khoa học đến lúc nào còn làm việc được vì trong nghiên cứu không có nghỉ hưu.
Ít ai biết rằng trước khi lâm chung một tháng, ông đã có chuyến thực tế ra Trường Sa ở tuổi 84, hoàn thành tâm nguyện đau đáu trong cuộc đời.
Và ngày làm việc cuối cùng của giáo sư cũng là họp với ban soạn thảo Bộ Quốc sử Việt Nam.
Một nhân cách sử học, một nhà khoa học đã hiến dâng trọn đời cho nền sử học nước nhà.
Tình cảm của một người học trò với cái tình cảm một cái người được làm đồng nghiệp của thầy, chúng tôi xin bày tỏ cái lòng tiếc thương đối với một nhà sử học lớn của đất nước trong cái thời kỳ này.
Và chúng tôi nghĩ rằng là tấm gương lao động, sáng tạo và nhân cách cao đẹp của giáo sư Phan Huy Lê sẽ để lại mãi.
Trong các cái thế hệ, những cái học trò của thầy, những người làm công tác nghiên cứu và giảng dạy lịch sử.
Dẫu biết sinh lão bệnh tử, nhưng sự ra đi của nhân cách sử học Phan Huy Lê vẫn khiến nhiều người yêu sử đau buồn, hụt hẫng.
Những học trò, đồng nghiệp của giáo sư tâm nguyện sẽ hoàn thành thật tốt bộ quốc sử Việt Nam.
Như nén tâm hương dâng kính lên người thầy.
Nhân cách sử học đáng kính.